Sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, 20 tháng 8 năm 1888, 20 tháng 8 năm 2019, các đại biểu đã thành kính dâng hương tưởng nhớ vị lãnh tụ của giai cấp công nhân.
Một tấm gương sáng về cần kiệm liêm chính, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Sau lễ dâng hoa dâng hương, các đại biểu đến dự và các băng khai mạc triển lãm với chủ đề.
Bác Tôn với công nhân, với 126 hình ảnh, tư liệu hiện vật, triển lãm đã giới thiệu đầy đủ quá trình đấu tranh.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng đất nước của giai cấp công nhân Việt Nam.
Đặc biệt là của công nhân Sài Gòn Chợ Lớn, trong đó có vai trò rất to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong 7 tháng đầu năm 2019, số doanh nghiệp đăng ký mã số thuế tăng.
Trên địa bàn tp hcm là 26.695 doanh nghiệp, số doanh nghiệp chính lũy kế tính đến ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Tăng cao hơn số giảm. Cụ thể, số doanh nghiệp tăng 26.695 doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp giảm 18.630 doanh nghiệp. Như vậy, đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 248.813 doanh nghiệp đang hoạt động.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm vừa ban hành văn bản hướng dẫn khung mức thu đối với các khoản thu thỏa thuận.
Năm học 2019-2020. Theo đó, ngay từ đầu năm học, các đơn vị phải thỏa thuận thống nhất chủ trương.
Với phụ huynh học sinh để có cơ sở lựa chọn và quyết định các hình thức tổ chức.
Hoạt động giáo dục, chủ động xây dựng dự toán thu, bảo đảm nguyên tắc thu đủ bù chi, thu đúng mục đích.
Thực hiện công khai kế hoạch thu chi từng khoản đến phụ huynh trước khi thực hiện, khi thu phải cung cấp hóa đơn.
Sở sẽ thành lập các đoàn kiểm tra tình hình thu chi đầu năm học để kịp thời chấn chỉnh tình trạng thu các khoản không đúng quy định.
Trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9 tới đây, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết sẽ tăng cường hơn.
Một chuyến xe buýt trên 16 tuyến nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu di chuyển của người dân.
Thời gian tăng chuyến diễn ra trong 3 ngày, bắt đầu từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9.
Việc tăng chuyến giúp hành khách di chuyển trong dịp lễ được thuận lợi, an toàn, tránh ứ động khách ở các bến xe, trạm dừng, nhà chờ xe buýt.
Từ đầu năm đến nay, khối lượng vận tải hành khách bằng xe buýt ước đạt 139,3 triệu lượt hành khách, giảm 11,9% so với cùng kỳ. Ủy ban Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố kiểm điểm sai phạm của hai tập thể và 11 cá nhân liên quan đến khoản chi.
thời gian tăng chuyến diễn ra trong ba ngày bắt đầu từ ngày ba mươi một tháng tám đến hết ngày hai tháng chín
Và hai cá nhân nguyên là phó trưởng ban và 7 cá nhân khác là lãnh đạo, cán bộ phòng trực thuộc Ban Bồi thường Giải phóng mặt bằng quận 1.
Tình trạng xuống cấp hàng loạt chung cư cũ ở thành phố Hồ Chí Minh đã không còn mới.
Và đây càng trở nên trầm trọng hơn, đe dọa cuộc sống hàng ngàn hộ dân bên trong.
Nhất là tại những chung cư có tuổi đời hơn 45 năm, tức được xây dựng trước năm.
1975, chính quyền tp hcm đã nhiều lần tổ chức di dời dân khẩn cấp khỏi chung cư nguy hiểm.
Có thể đổ sập bất cứ lúc nào. Cùng với đó triển khai các dự án xây mới chung cư.
Tuy nhiên, qua hơn 10 năm thực hiện, thành phố mới chỉ tháo dỡ được 32 trên 474 chung cư cũ.
Còn triển khai xây dựng mới vẫn là con số 0.
Trái ngược với hình ảnh tòa cao ốc hiện đại ở bên kia sông Sài Gòn.
Phía bờ bên này, chung cư Vĩnh Hội, quận 4 đang xuống cấp trầm trọng.
Trần nhà, lan can đều bị bong tróc.
Nặng, cột chung cư tại các tầng lầu đều chung dấu hiệu nứt.
Sâu đến nỗi tay người lớn cũng có thể dễ dàng lọt vào.
Nhiều đoạn lan can còn rung rinh khi ai đó đụng vào.
Những người dân ở đây đều lo sợ con trẻ nhỏ đi qua, đụng vào là có thể rớt ngay.
Người dân ở chung cư cho biết đã gặp nhiều trường hợp đang đi thì bị mảng bê tông từ trên trần rớt xuống, rất nguy hiểm.
Chưa kể nhiều đoạn sắt thép nhô ra rỉ sét, không được xử lý rất dễ gây nguy hiểm cho trẻ nhỏ.
Người dân ở đây chỉ biết sống trong lo âu. Nguy hiểm như vậy.
Nhưng vì sao nhiều hộ dân vẫn chấp nhận sống tạm bợ, phá víu, chưa đồng ý rời đi nơi khác an toàn hơn?
Câu hỏi tưởng chừng đơn giản nhưng tìm được câu trả lời thật không dễ.
Hơn 30 năm sống tại cư xá Thanh Đa, quận Bình Thạnh, chị Trần Thị Phượng chưa từng nghĩ đến lúc đi nơi khác định cư.
Bởi ở đây có công việc thuận lợi, môi trường sống quen thuộc và tình làng nghĩa xóm sâu đậm.
Khi nghe thông báo về việc cư xá sắp phải tháo dỡ để thực hiện dự án xây dựng mới.
Chị đồng tình nhưng mong muốn được tái định cư tại chỗ.
Dân ở đây muốn như vậy thôi. Chứ còn mà cứ họp mà nói chung chung thì người dân không biết gì hết.
cứ đưa giấy cứ đưa giấy cứ đưa giấy
Người dân là điền vô rồi ước nguyện hay là cái gì ghi vô.
Nhưng mà không có biết chủ trương là nhà đầu tư là ai rồi di dời ở quận nào chẳng biết.
Bây giờ chỉ muốn là rõ ràng cho người dân để người dân biết, để người dân không có còn hoang mang nữa.
Trong ba phương án tái định cư được chính quyền địa phương đưa ra, lấy ý kiến người dân sinh sống tại cư xá Thanh Đa.
Gồm trường hợp người dân không có nhu cầu tái định cư tại chỗ.
Thì nhận tiền từ.
Lo nơi ở mới, thứ hai là chọn căn hộ tái định cư tại chỗ và thứ ba là chọn căn hộ tái định cư ở vị trí mới.
Hầu hết cư dân ở đây đều cho biết lựa chọn phương án tái định cư tại chỗ.
Chúng tôi là đều nhận cái là tái định cư tại chỗ thôi.
Cho yên tâm, tại vì vấn đề con cái cháu là học hành ở đây, vấn đề công ăn việc làm ở đây nữa nó tiện.
Dân ở đây người ta cũng cần là những cái người mà nhà đầu tư đó xuống để mà nói về cụ thể.
Thì dân người ta mới chịu đi chứ, đúng không? Với lại thỏa đáng thì người ta đi à.
Dự án đầu tư xây dựng cụm 8 chung cư lô số gồm lô số 1, số 2, số 4, số 6, số 8, số 9 và 10.
Thuộc cư xá Thanh Đa do công ty cổ phần phát triển nhà Thanh Đa làm chủ đầu tư.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 4.454 tỷ đồng, được phân kỳ thực hiện theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, đầu tư xây dựng hai khối nhà chung cư cao tầng.
Trên khu đất đã giải phóng mặt bằng thuộc lô số 4 và số 6 với diện tích 15.830 m2.
Giai đoạn 2 đầu tư tiếp các khối nhà cao tầng tại 6 lô số còn lại để tạo thuận lợi cho người dân ổn định cuộc sống.
Chủ đầu tư và chính quyền địa phương đã tạo trước quỹ nhà tái định cư tại chỗ ở vị trí hai lô đã giải phóng mặt bằng.
Chủ trương này nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Trong khi đó tại quận 1, nơi có 86 chung cư cũ được xây dựng trước năm 1990.
Trong đó có 3 chung cư đã xuống cấp cực kỳ nguy hiểm, gồm chung cư số 23 Lý Tự Trọng thuộc phường Bến Nghé.
Chung cư 128 Hai Bà Trưng, phường Đa Cao và chung cư 155 157 Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Tất cả đều nằm ở vị trí đắc địa, nhưng qua nhiều lần mời gọi.
Mới đây có hai nhà đầu tư quan tâm hai dự án đầu nhưng vẫn vướng mắc khi chưa xác định nghĩa vụ tài chính đối với phần diện tích nhà thuộc sở hữu nhà nước của hai chung cư này.
Hiện quận 1 chờ Sở Xây dựng hướng dẫn thực hiện tiếp.
Còn chung cư 155, 157 Bùi Viện vẫn chưa thu hút được nhà đầu tư nào và người dân còn cố bám trụ ở lại rất nguy hiểm.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 1 cho biết, khó khăn của địa phương này là quỹ nhà bố trí tái định cư chưa đủ và ngay trên địa bàn quận 1 không còn nữa.
Người dân phải về khu tái định cư Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, vị trí xa nơi ở cũ và tiền hỗ trợ tạm cư thấp dẫn đến nhiều hộ dân vẫn chưa đồng tình.
Theo nhiều chuyên gia phân tích, một nguyên nhân nữa.
Khiến chưa có nhà đầu tư nào mặn mà đối với dự án xây dựng chung cư cũ.
Là do quy định về chỉ tiêu quy hoạch. Điển hình chung cư 155, 157 Bùi Viện, chỉ tiêu quy hoạch mật độ xây dựng ban đầu 100%.
Nhưng bây giờ rút lại còn 75% vì phải tạo độ lùi theo ranh lộ giới.
Ngoài ra, một số chung cư cũ đã di dời hàng chục năm nay, nhưng nhà đầu tư muốn tham gia phải chi trả số tiền hỗ trợ tạm cư cho cư dân.
Con số này lên đến hàng chục tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đến năm 2030.
Phải cải tạo được một nửa trong tổng số 474 chung cư cũ trên địa bàn.
Dù chỉ còn một năm nữa là đến thời hạn, nhưng tới nay thành phố mới chỉ di dời được 32 chung cư cũ.
Thưa quý vị, tiến độ xử lý chung cư cũ đang đứng trước nguy cơ vỡ kế hoạch đề ra.
Lý do chính là vướng ở khâu di dời, tạm cư cho người dân và chính sách thu hút nguồn lực từ các nhà đầu tư vẫn chưa hiệu quả.
Đây rõ ràng là bài toán.
Khó mà thời gian qua, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh chưa tìm ra lời giải hợp lý.
Để phân tích rõ hơn về vấn đề này, xin kính mời quý khán giả cùng theo dõi cuộc phỏng vấn ngắn của truyền hình Nhân dân.
Với ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu tiên thì xin được gửi lời chào đến ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa ông, hiện nay thì dự án cải tạo chung cư cũ tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang diễn ra rất chậm hơn so với kế hoạch.
Vậy thì theo ông nguyên nhân từ đâu ạ?
Trung tâm thương mại Lê Văn Sĩ và khu chung cư Nguyễn Thiện Thuật. Quận sẽ chuyển đổi chức năng sử dụng đất từ đất ở sang chức năng thương mại, dịch vụ, văn phòng, khách sạn với các chỉ tiêu quy hoạch theo chương trình cải tạo, sửa chữa chung cư cũ.
Những tín hiệu lạc quan ban đầu, dù vậy xuyên suốt câu chuyện chậm cải tạo chung cư cũ, điểm mấu chốt vẫn là cần tạo được sự đồng thuận từ phía người dân, nhà đầu tư và sự điều phối hợp lý của cơ quan quản lý thì chương trình cải tạo, nâng cấp, xây mới chung cư cũ mới được thực hiện nhanh. Quý vị thân mến,